Sống rất giản dị, luôn khiêm tốn, tận tụy với công việc, luôn chia sẻ và động viên các chị em trong hội vươn lên mọi khó khăn, luôn được đồng nghiệp, cấp trên quý mến. Sau một ngày làm việc vất vả ở cơ quan, Thiếu tá Trần Thu Hương lại trở về với tổ ấm gia đình khi trời đã sẩm tối.
Trong sâu thẳm trái tim chị, dù công việc có bận đến đâu, chị vẫn luôn dành thời gian chăm sóc, dạy con học bài.
Luôn hoàn thành thiên chức của người vợ, người mẹ, mang lại tiếng cười, niềm vui cho các thành viên trong gia đình. Thì cái đặc thù của chúng tôi là nó chỉ có 24 hội viên mà làm trên rất nhiều các cái lĩnh vực khác.
Phải kể đến sự hy sinh thầm lặng của người chồng.
Những ngày chị Hương phải đi công tác xa nhà cả tuần, anh thay chị hàng ngày lo toan việc gia đình để chị yên tâm làm việc.
Vợ tôi đang là quân nhân, còn tôi thì cũng đang là một công chức hoặc một viên chức.
Thì nói chung là đều có một cái chung là luôn luôn giúp đỡ và tạo điều kiện đến mức độ là tốt nhất có thể.
Dù công việc khổ luyện vất vả đến đâu, nhưng các chị cùng một ý chí phấn đấu hết mình vì sự bình yên của Tổ quốc.
Đó chắc hẳn là lý do có người gọi các chị là những bông hồng thép đang tỏa hương, khoe sắc trên thao trường.